Thưa quý vị khán giả, liên tục từ cuối năm 1956 đến năm 19.
Cơ quan an ninh thành phố Hải Phòng nhận được nhiều nguồn tin báo phát hiện những ngôi mộ giả.
Đó là những ngôi mộ không có hài cốt.
Bên trong là chiếc hộp sắt chứa các bộ điện đài mang nhãn hiệu xuất xứ từ Mỹ.
Chủ nhân của những ngôi mộ này là ai?
Những bộ điện đài này phục vụ cho mục đích gì?
Âm mưu gì đang được ẩn giấu?
Kính mời quý vị đến với những tình tiết hấp dẫn của chuyên án GM65.
Một trong những chiến công lẫy lừng của lực lượng an ninh công an thành phố Hải Phòng.
Những năm 60 của thế kỷ trước.
Trên đường đi xem hát về, khi đi ngang qua phố Dinh.
Ông Bùi Văn Trúc, chú tại tiểu khu An Sương.
Bỗng nghe có tiếng rít rất lạ.
Vọng ra từ gác chuông nhà thờ An Tân.
Vốn là người có chút am hiểu về kỹ thuật vô tuyến điện.
Ông Trúc vội nép vào cây cột điện ven đường tiếp tục nghe ngóng.
Từ phía bên trong nhà thờ tối đen.
Trong đêm khuya vắng.
Những âm thanh tít tít càng vang lên đều đặn.
Không còn nghi.
Ngờ gì nữa.
Đây chính là một điện đài đang hoạt động.
Nhưng ai là người sử dụng?
Sử dụng vào mục đích gì?
Tại khu nhà thờ bị bỏ hoang này.
Ông Trúc vội đến đồn công an An Sương trình báo toàn bộ sự việc.
Mình thường xuyên là theo dõi, nhưng mà có cái điều là mình chưa xác định được cho nên chưa lập được chuyên án để mà đấu tranh thôi.
Lúc bây giờ tư tưởng chỉ đạo của bộ đấy là anh chưa lập được chuyên án thì anh phải lót ổ.
Tức là lại tìm những cái gia đình mà có người thân mà vượt tuyến vào miền Nam để mà là mình phải theo dõi.
Nếu như nó ra, ở trong kia mà có người ra thì mình phải biết được để mà là theo dõi.
Thế nhưng khi đế quốc Mỹ tiến hành mở rộng chiến tranh.
Phá hoại ra miền Bắc, đồng thời đẩy mạnh hoạt động gián điệp và chiến tranh tâm lý kích động tay sai.
Các đối tượng ở ẩn có nhiều hướng tích cực liên lạc với trung tâm chỉ huy và tìm cách cấu kết với bọn phản động nội địa.
Trước tình hình này, để chủ động làm thất bại âm mưu đen tối của địch.
Vạch mặt đế quốc Mỹ, nâng cao cảnh giác cho nhân dân.
ngày hai mươi chín tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Công an Hải Phòng báo cáo Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị xin cho phá án DM65.
Đấy, GM là gián điệp Mỹ.
65 là mình phá án năm 65.
Đấy, bí số nó là thế.
Nhiệm vụ hoạt động của nó là thế này này.
Ra miền Bắc nằm chờ.
Khi có lệnh của trung tâm mới được lấy vũ khí và phải phối hợp lực lượng theo chỉ đạo.
Đấy là bạo loạn lật đổ, chứ còn phá hoại, trang bị mìn để phá hoại cầu cống và các cái công trình lớn của thành phố.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an, lực lượng an ninh thành phố Hải Phòng nhanh chóng bí mật bắt giữ lần lượt những đối tượng gián điệp Mỹ cải lại.
Tiếp tục quá trình đấu tranh, điều tra xét hỏi, những nhân vật đứng sau đã hé lộ thân phận và vai trò của mình.
Mời quý vị khán giả đến với những diễn biến tiếp theo của chuyên án.
Lấy lừng của chiến dịch Điện Biên Phủ kết thúc cuộc chiến tranh giữa Việt Nam và Pháp.
Các bên tham chiến phải nghiêm chỉnh thực hiện Hiệp định Geneva với vĩ tuyến 17 được phân chia thành ranh giới tạm thời.
Hai bên tập kết quân về hai phía theo điều khoản của hiệp định, chờ 2 năm sau sẽ tổng tuyển cử thống nhất đất nước.
Song thế lực thực dân đế quốc chưa bao giờ từ bỏ giá tâm xâm lược của chúng.
ba trăm linh ngày tập kết tại hải phòng
Hải Phòng và Kiến An để rút khỏi miền Bắc Việt Nam là 300 ngày chúng triệt để sử dụng bọn gián điệp do Pháp cài lại ở miền Bắc.
Đồng thời tăng cường xâm nhập nhiều toán gián điệp đã được Mỹ đưa đào tạo ở nước ngoài về miền Bắc.
Với đặc thù của khu tập kết, tình hình an ninh trật tự của Hải Phòng những ngày đó vô cùng phức tạp.
Bởi toàn quân địch kéo về đây đông đủ với đủ loại quân.
Binh chủng, ngụy quân, ngụy quyền, tay sai, phản động. Theo tin tức của nhiều nơi, không phải là của Hải Phòng đâu, người ta báo.
Tổ chức gián điệp nó cài lại ở Hải Phòng này nhiều vũ khí điện đài để khi nó bắc tiến thì cái bọn phản động ở đây đào lên để sử dụng. Mỹ ngụy đấy, nó có cả một cái kế hoạch hậu chiến, tức là nó hy vọng là sau tiếp quản Hải Phòng, giải phóng miền Bắc.
Thì nó sẽ trở lại, nó có ý tưởng là nó sẽ trở lại để tái chiến một lần nữa.
Cho nên phải có lực lượng yểm trợ.
Cho nên nó gọi đây là đội quân ngầm.
Mưu đồ của nó là lúc bây giờ nếu mà.
Thì trong đánh ngoài đánh vào, trong làm nội ứng. Đấy là lý do đấy.
Cho nên mình lấy được cái, mình bóc được cái ổ vũ khí này, đây là coi như là thành công của cái việc mà bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mà giữ được cái an toàn cho miền Bắc.
Chứ nếu mà cái đội này mà nó phá phách thì cũng không phải là.
Là không gây tác hại nhỏ đâu.
Thế cho nên đây là cái thắng lợi lớn của mình.
Là người trực tiếp lấy lời khai của các đối tượng gián điệp do Mỹ kể lại.
Trải qua quá trình điều tra, xác minh về nhân vật Hoàng Măng trong ký ức của ông Ngô Kim Kê.
Cán bộ trinh sát của đội chống gián điệp Mỹ lúc bấy giờ.
Vẫn còn những ấn tượng về nhân vật bí ẩn này.
Cái thần Hoàng Măng là.
Nó trá hình là.
Nhà buôn nhưng mà buôn củi.
Môn củi cỏ đấy.
Hoàng Măng là nó có quan hệ với một cái nhà là buôn củi ở Hải Phòng mà cũng có cái loại có tên tuổi.
Nó cũng không nhờ vả cái gì cả, mà chỉ lấy mối quan hệ buôn bán để hóa trang đi về cho nó gọi là hợp thức hóa thôi.
Chứ còn khi mà mình bắt bọn này thì nó.
Nó khai ra thì Hoàng Măng nó ở trung tâm bên trong Sài Gòn, nó không ở ngoài miền Bắc.
Chúng tôi lật dở lại hồ sơ vụ án để tìm một báo cáo về hoạt động của Hoàng Măng do một nhân vật tên Nam Vinh cung cấp.
Nam Vinh vốn là một nhà buôn củi có tiếng.

Năm 1951, Nam Vinh và vợ là cơ sở tình báo của ta.
Do có mối quan hệ làm ăn nên Hoàng Măng quay lại nhà Vinh.
theo lời kể của nam vinh măng cao khoảng một m sáu mươi hai nước da không trắng không đen

vì lầm lê ít nói hay cười
Biết nói nhiều thứ tiếng, đặc biệt thành thạo tiếng Hoa.
Măng tham gia tổ chức Đại Việt, có quan hệ thân thiết với Vũ Hồng Khanh.

Theo lời khai của những tên gián điệp đã bị bắt, Hoàng Măng chính là tác giả đứng sau tất cả mưu đồ.
Đen tối này. Phương thức hoạt động của anh là gì? Chúng tôi hoạt động theo sự chỉ đạo của.
Hoàng Măng. Ai là người tuyển mộ anh? Hoàng Măng. Ai là người tuyển mộ anh? Tôi chỉ biết ông ta tên là.
Hoàng Măng. Ai là người tuyển mộ anh? Hoàng Măng. Dưới danh nghĩa là một nhà buôn củi, hắn đi nhiều.
Nơi thăm dò, tuyển mộ người cho đi huấn luyện với mục đích nhằm xây dựng một đội quân ngầm làm nội.
Ứng cho bọn đế quốc khi tái chiến thành công. Hoàng Măng tuyển mộ được 9 tên là Dương Văn Nhận, tức.
Nguyễn Thiện Hồi, Nguyễn Danh Hòe, Trần Văn Song, Nguyễn Văn Quế, Nguyễn Kiêu Sang tức An.
Nguyễn Văn Sự, Nguyễn Văn Sen, Nguyễn Tiến Thành, Đặng Văn Lượng.
Hầu hết những đối tượng được tuyển dụng là nam giới trong cái độ tuổi từ hai mươi mấy, 26.
Cho đến 30, 31, trong cái độ tuổi khoảng 30, hầu hết là đã là lính ngụy trước, commando.
Trong cái tổ chức của địch ấy, nó có một cái GCMA, dịch nguyên văn của nó là hỗn hợp biệt kích nhảy dù.
Biệt kích nhưng mà biết nhảy dù, thì bọn này là được tuyển dụng hầu hết là trong cái số ấy của Pháp.
Đã gây tội ác. Như cái thằng Hồi là đã từng bắn chết du kích các từng. Tập hợp bọn này nó đưa về là phố Phạm.
Ngũ Lão ở nhà trọ đấy, rồi nó đi chuyển vào miền Nam, thì nó đưa sang đảo Guam huấn luyện.
Sử dụng vũ khí này, rồi điện đài này, rồi là phá hoại như thế nào. Mỗi thằng có một bí số riêng, T bao.
Nhiêu T bao nhiêu gọi, không cho gọi tên thật, mà nó không cho liên lạc biết tên thật với nhau, nhưng mà.
Về sau nó đưa ra Hải Phòng thì là nó biết hết, nó gặp nhận nó cũng không giữ được kỷ luật, thế nó vẫn.
Là về nhà thờ cấm hay là rồi nó nói chuyện với nhau rồi thằng nọ hỏi thằng kia rồi nó cũng biết nhau hết. Theo thông tin ta tiếp nhận, thời gian gần tiếp quản Hải Phòng, quân Pháp thường tổ chức tập trận giả ban đêm trong nghĩa địa cây.
tên thật rồi nó không cho lời tin thật với nhau nhưng mà về sau nó đưa ra hải phòng thì là nó biết hết nó gặp

đó chính là một cây cớ hoàn hảo để hoàng măng tạo nên những ngôi mộ giả trồn dấu vũ khí điện đài ở nghế địa cây thùng

sân vườn tại hai ngôi nhà riêng của mình tại địa chỉ số bảy